Đã bao giờ quý vị tự hỏi rằng thanh âm có màu sắc gì?
Hay đã bao giờ bạn thử tưởng tượng một Noel trong yên lặng thì sẽ như thế nào chưa?
Có lẽ trong đa số chúng ta cũng chưa có ai từng nghĩ tới.
Thế nhưng đối với cộng đồng người khiếm thính thì màu của âm thanh và nghe bằng mắt.
Đó lại là những cụm từ vô cùng quen thuộc.
Mùa Giáng sinh năm nay nhằm thu hẹp khoảng cách, xóa bỏ rào cản giữa cộng đồng người khiếm thính.
Với những người không khuyết tật, chương trình mang tên Âm sắc Giáng sinh đã được tổ chức.
Không có âm thanh, chỉ có những lời nói thông qua ngôn ngữ ký hiệu.
Thông qua những gương mặt rạng rỡ tươi vui trong một không gian ngập tràn sắc màu Giáng sinh.
Đó là những gì bạn có thể cảm nhận được khi đến với âm sắc Giáng sinh của cộng đồng người Điếc.
Người khiếm thính tại Hà Nội trong những ngày này.
Họ đơn giản chỉ cùng nhau ăn bánh, cùng học ngôn ngữ ký hiệu qua các bài hát.
Qua các trò chơi.
Và cùng nhau kết bạn, cùng nhau chia sẻ những cảm nhận về thế giới, về cuộc sống xung quanh.
Tôi thấy chương trình ngày hôm nay vô cùng ý nghĩa, giúp cho người khiếm thính.
Người điếc và những người nói được có thể hòa nhập và bình đẳng với nhau.
Những người nói có thể biết được và hiểu thêm về cuộc sống của người điếc.
Người khiếm thính chúng tôi như thế nào.
Tôi nhìn thấy các bạn điếc có thể làm được tất cả mọi thứ giống như người nói.
Và nhìn thấy phụ huynh của các bạn điếc cũng.
Cũng rất là ủng hộ các bạn điếc còn nhỏ.
Thì tôi thấy các bạn điếc hoàn toàn có thể làm tất cả mọi thứ giống như người nói.
Và tôi rất hy vọng là có nhiều chương trình như thế này nữa.
Âm sắc Giáng sinh là chương trình kết hợp của bữa tiệc Noel ấm cúng.
Cùng lễ trao giải cuộc thi Thanh âm có màu gì.
Một sân chơi nghệ thuật của nhóm người điếc, người khiếm thính và người nghe.
Cùng nhau tạo nên những sắc màu nghệ thuật.
Chương trình nhằm thu hẹp khoảng cách.
Xóa bỏ nguyên nhân bất bình đẳng và những rào cản giữa cộng đồng người điếc.
Người khiếm thính với người không khuyết tật.
Đồng thời giúp cộng đồng người điếc, người khiếm thính tại Việt Nam tự tin hơn.
Biết cách lên tiếng cho mình, nâng cao thêm nhận thức về việc sống bình đẳng.
Tại Việt Nam hiện nay, số lượng người điếc, người khiếm thính hiện đã có khoảng 2,6 triệu người.
Họ thường gặp phải rất nhiều khó khăn trong cuộc sống.
Từ cộng đồng, xã hội đến chính bản thân trong gia đình của họ do khả năng giao tiếp hạn chế.
Người nghe có rất nhiều cơ hội để tham gia vào các cuộc thi khác nhau.
Nhưng đối với cộng đồng người điếc thì chưa có nhiều chương trình như vậy.
Thông qua chương trình này, chúng tôi muốn truyền tải tới cộng đồng rằng.
Những gì người không khuyết tật làm được.
Thì cộng đồng người điếc, người khiếm thính chúng tôi cũng có thể làm được.
Theo thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Trên thế giới hiện có trên 300 triệu người điếc, giảm thính lực và con số này đang ngày càng gia tăng.
Tại Việt Nam, số lượng người điếc, người khiếm thính hiện đang có khoảng 2,6 triệu người.
Mỗi người điếc, người khiếm thính là một thế giới riêng biệt.
Họ thường cảm thấy tự ti và đơn độc khi không được tương tác, chia sẻ với người khác.
Và trong họ luôn thôi thúc mong muốn, khao khát được đóng góp cho xã hội.
Bởi vậy, việc tạo ra cầu nối giữa cộng đồng người điếc, người khiếm thính với những người không khuyết tật khác.
Không chỉ giúp cộng đồng, xã hội hiểu về thế giới của nhau hơn và gắn kết nhau hơn.
Mà còn giúp cộng đồng người điếc, người khiếm thính tự tin hơn khi hòa nhập cộng đồng.